Thưa quý vị, tình hình kinh tế xã hội tháng 4 tiếp tục chuyển biến tích cực, tháng sau tốt hơn tháng trước.
Tính chung 4 tháng đầu năm tốt hơn cùng kỳ năm ngoái.
Đây là nhận định của các thành viên chính phủ tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4 diễn ra vào sáng nay.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Trong tháng 4, kinh tế tiếp tục duy trì đà phát triển tích cực ở cả ba khu vực: nông nghiệp, công nghiệp, dịch vụ.
Trong đó, sản xuất công nghiệp tăng 0,8% so với tháng 3 và tăng 6,3% so với cùng kỳ.
Nông nghiệp được mùa, được giá. Chỉ số nhà quản trị mua hàng đạt hơn 50 điểm, lượng đơn hàng mới tăng mạnh.
Tính chung 4 tháng, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu đạt gần 240 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 15% so với cùng kỳ.
Trong đó xuất siêu 8,4 tỷ usd. Thu ngân sách nhà nước bằng 43% dự toán năm, tăng hơn 10%.
giải ngân vốn đầu tư công đạt mười bảy năm
17,5 kế hoạch, cao hơn gần 2 so với cùng kỳ.
Thu hút FDI đạt gần 9,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,5%, vốn FDI thực hiện đạt 6,28 tỷ đô la Mỹ, tăng 7,4%, cao nhất trong những năm qua.
Nhiều tổ chức quốc tế tiếp tục đánh giá cao kết quả và triển vọng kinh tế Việt Nam.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương sự nỗ lực cố gắng và những kết quả đạt được.
Của các bộ ngành địa phương, đồng thời cũng thẳng thắn nhìn nhận những tồn tại hạn chế, khó khăn, thách thức.
Phân tích một số nguyên nhân và năm bài học kinh nghiệm lớn, trong đó cần phản ứng chính sách kịp thời hiệu quả.
Linh hoạt hơn, đẩy mạnh kiểm tra giám sát, không để khuyết điểm nhỏ tích tụ thành sai lầm lớn.
Thời gian tới, Thủ tướng nhấn mạnh 10 nhóm nhiệm vụ giải pháp trọng tâm như tiếp tục điều hành chính sách tiền tệ.
Chủ động linh hoạt, kịp thời hiệu quả, phối hợp đồng bộ hài hòa chặt chẽ với chính sách tài khóa mở rộng hợp lý.
Có trọng tâm trọng điểm, đặc biệt là chính sách thuế, cung ứng đủ vốn tín dụng cho nền kinh tế.
Tăng cường kiểm tra giám sát hệ thống các tổ chức tín dụng, tiếp tục làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống.
Và thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới như trí tuệ nhân tạo, kinh tế xanh, tuần hoàn tri thức, sản xuất chip bán dẫn.
Phát triển mạnh công nghiệp, nông nghiệp, dịch vụ, bảo đảm cung ứng đủ điện, xăng dầu trong mọi tình huống.
Thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh nhiệm vụ hoàn thiện thể chế, cắt giảm tối đa thủ tục hành chính.
Đặc biệt là cơ chế xin cho, tăng cường chuyển đổi số để tạo môi trường công khai, lành mạnh, minh bạch.
Tránh gây phiền hà, sách nhiễu cho người dân doanh nghiệp.
Việc bổ sung quy định súng tự chế vào nhóm vũ khí quân dụng, dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ là cần thiết.
Nhằm mục đích điều chỉnh nhận thức hành vi của đối tượng sử dụng, giảm nguồn tội phạm.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã nhấn mạnh nội dung trên.
Khi trình bày tờ trình dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Tại phiên họp toàn thể lần thứ 10 của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Thẩm tra luật này diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Trình bày tờ trình, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, thực tế hiện nay, tội phạm sử dụng các loại dao.
Để gây án chiếm tỷ lệ rất cao, nhiều vụ đối tượng sử dụng dao sắc nhọn có tính sát thương cao gây án.
Với tính chất rất manh động, gây bức xúc dư luận xã hội. Tuy nhiên, không xử lý được đối tượng về hành vi.
Tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí vì trong luật hiện hành không quy định dao là vũ khí.
Bên cạnh đó là tình trạng đối tượng sử dụng trái phép súng tự chế, vũ khí thô sơ diễn biến phức tạp.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng như vũ khí quân dụng, nhưng theo quy định của luật hiện hành thì súng tự chế.
Vũ khí thô sơ không thuộc danh mục vũ khí quân dụng.
Vì vậy, cần thiết phải bổ sung quy định súng tự chế vào nhóm vũ khí quân dụng, dao có tính sát thương cao là vũ khí thô sơ.
Khi đối tượng sử dụng vũ khí thô sơ với mục đích xâm phạm tính mạng sức khỏe con người trái pháp luật thì được xác định là vũ khí quân dụng.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu bày tỏ đồng tình với quy định này trong dự thảo luật.
Vũ khí thô sơ cộng với một cái hành vi của con người sử dụng vũ khí này để xâm phạm tính mạng sức khỏe trái pháp luật của người khác thì nó biến thành vũ khí quân dụng.
Thời điểm này thì công tác chuẩn bị đang được gấp rút thực hiện, tất cả đã sẵn sàng cho ngày lễ lớn.
Thưa quý vị, với 6 cán bộ công an xã đảm nhận nhiệm vụ hết sức nặng nề tại địa bàn.
Xã biên giới biển. Trong những năm vừa qua, với sự đồng hành tin tưởng giúp sức của cấp ủy, các cấp chính quyền.
Đặc biệt là các tầng lớp nhân dân, Công an xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội tại địa bàn.
Đóng góp một phần sức lực vào thành công chung của địa bàn cơ sở trong xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Các cán bộ công an xã luôn được nhân dân tin yêu, giúp đỡ và gắn bó.
Và đây cũng là một động lực chính để lực lượng công an nỗ lực hơn nữa để hoàn thành tốt hơn các mục tiêu nhiệm vụ đặt ra.
Chỉ còn một ít thời gian nữa là đến kỳ nghỉ hè.
Để chuẩn bị cho kỳ nghỉ hè của học sinh tại địa bàn xã đảm bảo an toàn, lành mạnh.
Lực lượng công an xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã tới từng trường làm việc với ban giám hiệu.
Để tuyên truyền nhắc nhở học sinh về một số.
Biện pháp an toàn, phòng tránh đuối nước, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó tiếp tục triển khai mô hình móc khóa an ninh.
Công an xã Vĩnh Thái đã trao thêm những móc khóa cho các học sinh.
Trên những móc khóa này có ghi số điện thoại của Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Trưởng công an xã và trực ban công an xã Vĩnh Thái.
Đây là xã biển có chiều dài là 15,4 km đường biển.
Người dân là chủ yếu là làm nghề đánh bắt thủy hải sản gần bờ.
Vì vậy thì cái điện thoại smartphone thông minh là rất ít đối với bà con.
Bà con là có cái móc khóa này treo ở xe máy và các cái phương tiện hoặc là vật dụng cầm tay.
Thông qua cái móc khóa này thì bà con có kịp thời phản ánh những cái thông tin.
Tài liệu, những cái vụ việc cũng như những cái thắc mắc về thủ tục hành chính.
Rồi là các cái việc đời thường hàng ngày.
Thì lúc đầu chúng tôi là phát với các cái hộ gia đình.
Sau chúng tôi bắt đầu tập trung vào đối tượng là học sinh.
Mục đích là các em là biết được cái mô hình của công an.
Giúp cho các em có động lực trong công tác.
Chấp hành tốt các cái luật như luật an toàn giao thông, bạo lực học đường.
Về cái mô hình móc khóa an ninh.
Thì trong quá trình thực hiện.
Phải nói là đây là một cái mô hình hết sức là quan trọng đối với nhà trường.
Rồi triển khai đến học sinh, phụ huynh trong việc các bảo đảm an ninh trật tự của nhà trường.
Khi có sự việc hoặc là sự việc xảy ra.
Thì nhà trường cũng như phụ huynh học sinh để nhanh chóng phối hợp với công an.
Họ.
Lâu ngày hả? Máy.
Bên cạnh việc chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền các chủ trương chính sách.
Mô hình trong đảm bảo an ninh trật tự.
Công an xã Vĩnh Thái cũng thường xuyên tới các hộ dân tiếp xúc để tuyên truyền các chủ trương chính sách pháp luật.
Lắng nghe và chia sẻ với những ý kiến đóng góp của quần chúng nhân dân.
Cái mà lừa đảo qua mạng á.
Giờ chị em là cứ nhắn tin mấy cái là không biết.
Rồi là thao tác các cái trên các cái hệ thống máy móc smartphone đó.
Đó nên cũng có.
Thông tin có dư luận thôi. Ở ngoài địa bàn mình là có cái chị đó là cũng mất số tiền cũng lớn hơn đó.
Ba các chị em phụ nữ mà quản lý về con cái.
Là đầu tiên là về nghỉ hè là trong ngày chơi giời đi xe đi cộ, đặc biệt là tắm biển.
Để phòng tránh công tác đuối nước.
Trong những năm gần đây, những hoạt động tiếp xúc với người dân tại địa bàn cơ sở.
Đã trở thành một công việc được công an xã Vĩnh Thái triển khai đồng bộ đến tất cả các thôn.
Thậm chí đến từng hộ dân trên địa bàn.
Các đồng chí cảnh sát khu vực khi về địa bàn thì được là các đồng chí bí thư trưởng thôn.
Ban điều hành thôn đánh giá rất là cao trong công tác gần dân.
Thời gian về địa bàn cũng nhiều, nắm tốt các tâm tư nguyện vọng của bà con.
Mà qua đó thì có những cái tồn tại hạn chế.
Khi bà con nhắc hoặc góp ý với lực lượng cảnh sát khu vực.
Thì ban chỉ huy công an xã cũng thường xuyên là trau dồi trong các cái cuộc giao ban.
Đầu tuần, đầu tháng để anh em đưa cái hình ảnh lực lượng công an nhân dân gần với dân.
Tin yêu và xứng đáng với cái câu là khi dân cần, khi dân khó là có công an. Xe cộ của chị đây bỏ cả ngày cả đêm đó, khóa vấn đề đó. Nhưng mà hình như nhà ai cũng rửa, cũng không bao giờ làm mất cả. Nói chung là nhìn chị nhìn thấy.
Mà ai họ đến đây họ cũng phải cảm nhận như rứa là cái tình hình mà an ninh trật tự là ở nơi xã đây là rất là tốt. Chị cảm nhận rằng là cái từ ngày mà công an chính quy về làm việc tại xã là chị thấy là hiệu quả rất là tốt, thực tế là như vậy.
Những buổi tuần tra như thế này đã trở nên quen thuộc với mỗi người dân nơi đây.
Mỗi ngày đều có các tổ tuần tra được tổ chức theo tuyến.
Từ dọc tuyến ven biển đến những tuyến đường trong xã, không quản thời tiết, bất kể ngày đêm.
Nhắc nhở các hộ dân về một số quy định trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống cháy nổ.
Trong thời tiết nắng nóng, các quy định về đảm bảo an toàn với du khách. Công an xã thường xuyên nhắc nhở mà, cứ thỉnh thoảng 1-2 tuần thì cũng có tới. Và nhiều lúc không tới.
các quy định về đảm bảo an toàn với du khách

Khu dân cư, cấp thẻ định danh điện tử và thực hiện các mô hình đảm bảo an ninh trật tự. Xã Vĩnh Thái là một xã bãi ngang, đặc biệt trọng điểm về quốc phòng. Chính vì vậy tình hình an ninh trật tự thì cũng còn có những cái vấn đề diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, trong những năm qua thì xã Vĩnh Thái là một trong những xã luôn giữ vững cái tình hình an ninh trật tự.
Từ tinh thần chủ động trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đến việc gần dân, sát dân, dựa vào nhân dân, được nhân dân tin cậy, ủng hộ.
Công an xã Vĩnh Thái đã hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại địa bàn.
Để lại những ấn tượng tốt đẹp về hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Đó là những quả ngọt kết tinh từ những nỗ lực không ngừng nghỉ của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nơi đây.
Chính vì cái sự tin tưởng yêu quý của bà con nhân dân trên địa bàn.
Đó là động lực cho lực lượng công an xã quyết tâm cao để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
đảm bảo được tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội tại địa phương